Ngay sau khi kết thúc phần chất vấn và trả lời chất vấn với nhóm vấn đề thứ ba liên quan đến lĩnh vực giao thông vận tải dưới sự điều hành của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiến hành chất vấn và trả lời chất vấn đối với nhóm vấn đề thứ tư thuộc lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Tại phiên chất vấn, nhiều đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Nguyễn Ngọc Thiện về việc xử lý hành vi mê tín dị đoan.
Đại biểu Nguyễn Thị Lệ Thủy nêu câu chuyện liên quan đến sai phạm thỉnh vong ở chùa Ba Vàng, Quảng Ninh và cho rằng việc bà Phạm Thị Yến, người tuyên truyền về thỉnh vong, kêu gọi Phật tử đến chùa giải oan, bị phạt 5 triệu đồng là quá nhẹ.
Xin hỏi Bộ trưởng, mức độ xử phạt vi phạm hành chính hiện nay đối với các cái hành vi này là đã đủ tính răn đe chưa? Và Bộ có biện pháp gì để chống tái diễn tình trạng trên ở chùa Ba Vàng và các cơ sở tâm linh khác?
Có thể nói rằng là.
Chùa Ba Vàng là một việc làm mà vừa vi phạm luật pháp, vừa ảnh hưởng đến đạo đức, lối sống và đến văn hóa. Chúng ta cần phải lên án và cần phải xử lý.
Có thể nói rằng là phạt thì báo cáo với Quốc hội là theo quy định của pháp luật, theo Nghị định 158 về xử phạt. Thì đây là mức phạt cao nhất trong cái nghị định.
Chúng tôi thấy rằng là phạt thực ra bằng tiền.
Thì thực ra 5 triệu thì rất nhỏ và có thể lên 100 triệu nữa thì tôi nghĩ rằng nó cũng chắc là nó cũng không phải lớn.
Cho nên cái vấn đề là tiền là một phần và rõ ràng là chúng ta phải tăng nặng hình thức xử phạt về quản lý nhà nước.
Trong khi đó, đại biểu Mai Sĩ Diến lại chất vấn liên quan đến tính chính xác của việc thu chi tiền công đức.
Xin Bộ trưởng cho biết tính chính xác của nhận định trên, tổng thu chi tiền công đức mỗi năm là bao nhiêu, sử dụng vào mục đích gì?
Bộ trưởng có chủ trương thanh tra kiểm soát nguồn thu chi cho hoạt động lễ hội tín ngưỡng mang tính xã hội hóa đang thực hiện hiện nay hay không?
Hiện nay chúng ta cũng phải thấy rằng là cái tiền công đức thì hiện nay là chưa có một văn bản pháp quy nào điều chỉnh cái tiền công đức, quy định cái tiền công đức sẽ thu như thế nào và chi như thế nào.
Thùng công đức bây giờ thì bây giờ.
Quy định thùng công đức có một cái cơ sở di tích có bao nhiêu thùng công đức thì trong cái quyết định của Bộ thì thực ra cũng là khuyến cáo, cũng là yêu cầu thôi để thực hiện nếp sống văn hóa, chứ cũng không phải đó là một cái văn bản có tính chất pháp quy.
Một vấn đề khác cũng được nhiều đại biểu chất vấn, đó là Bộ trưởng có giải pháp đột phá nào để du lịch trở thành ngành mũi nhọn, đóng góp nhiều hơn trong tỷ trọng phát triển kinh tế. Chúng ta biết là.
Phát triển du lịch thì theo tôi không phải bằng mọi giá. Do vậy cũng đề nghị Bộ trưởng xem xem là chúng ta cần phải làm gì để có thể giải quyết được cái mâu thuẫn và xung đột giữa cái mục tiêu phát triển du lịch thành cái kinh tế, ngành kinh tế mũi nhọn với cái yêu cầu cần phải bảo tồn và giữ vững cái bản sắc dân tộc.
Thì có thể nói rằng là ở đây rất là nhiều giải pháp, trong đó có giải pháp phải khắc phục hạn chế của du lịch.
Việt Nam, đặc biệt là trong việc năng lực cạnh tranh của du lịch Việt Nam, những cái hạn chế như tôi vừa nêu, rồi liên quan đến công tác quảng bá xúc tiến, liên quan đến hạ tầng, liên quan đến công tác đào tạo nguồn nhân lực, liên quan đến công tác quản lý nhà nước về du lịch.
Đại biểu Nguyễn Thị Xuân đề nghị Bộ trưởng đưa ra giải pháp quản lý tour du lịch không đồng đang gây ảnh hưởng đến ngành du lịch nước ta. Với trách nhiệm quản lý nhà nước của mình, Bộ đã tính toán.
Cụ thể thiệt hại hàng năm của vấn nạn này đối với nước ta như thế nào?
Đề nghị Bộ trưởng cho biết trách nhiệm của mình và những giải pháp chủ yếu để khắc phục tình trạng này.
Và có thể nói rằng là chúng ta phải triển khai một cách rất đồng bộ giữa các ngành.
Ví dụ như liên quan đến các cái cửa hàng mua sắm thì chúng tôi đã phối hợp với Bộ Công Thương, Bộ Công an.
Rồi liên quan đến lao động chui thì phối hợp với Bộ Lao động Thương binh Xã hội.
Và đặc biệt là các chính quyền địa phương phải vào cuộc thì chúng ta mới xử lý được các cái tour du lịch không đồng.
Ngày mai, Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện tiếp tục đăng đàn trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam sẽ tham gia giải trình làm rõ các vấn đề.